Sau 4 ngày xét xử, sáng nay ngày 21 tháng 9 tại trại giam công an tỉnh Bắc Ninh.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã tuyên phạt trùm ma túy Tráng A Tàng.
Và 8 bị cáo trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy với tổng trọng lượng 1.791 bánh heroin.
Và 553 viên ma túy tổng hợp, mức án tử hình, vợ Tàng và bố đẻ cùng với bị cáo Lương Thị Thảo bị tuyên án chung thân.
Các bị cáo bị tuyên án tử hình gồm Tráng A Tàng, 34 tuổi, tức Tàng Kiêng Nam ở Mộc Châu, Sơn La.
Thực hiện 13 hành vi mua bán trái phép chất ma túy với tổng trọng lượng 1.791 bánh heroin.
Và 553 viên ma túy tổng hợp, thu lời 608.500 đô la Mỹ, lĩnh án tử hình.
Ngoài ra, Tráng A Tàng còn bị phạt bổ sung 400 tới 500 triệu đồng, truy thu 608.000 đô la Mỹ, tịch thu tài sản sung công.
Gồm ô tô, 4 điện thoại, kê biên thửa đất rộng 260 m hai tại thị trấn Nông Trường Mộc Châu, Sơn La.
Nhà liền kề ở Mỗ Lao. Ba bị cáo bị tuyên án chung thân gồm có Lương Thị Thảo, 37 tuổi.
Ở thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, Giàng Thị Xua, 32 tuổi, vợ Tàng và Tráng A Chư, 58 tuổi, bố của Tàng.